Cơ sở cai nghiện ma túy thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Yên Bái nằm tách biệt trên đảo giữa hồ Thác Bà, huyện Yên Bình.
Hiện đang có gần 360 học viên chiến đấu với những cái chết trắng để giành lại cuộc sống bình thường.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Toàn dân tham gia phòng chống ma túy, ngày 26 tháng 6, phóng viên của Truyền hình Nhân dân xin gửi đến quý vị khán giả phóng sự sau đây. Ít ai có thể biết rằng người đàn ông này đã.
Có nhiều học viên là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Khi đến với thể trạng nghiện nặng, cơ sở chỉ có 48 cán bộ, nhưng chỉ có 4 bác sĩ, y tá, cho nên công việc của các bác sĩ rất vất vả, nặng nề.
Ngoài việc điều trị cho các học viên, họ còn là những người bạn, người thầy của những người nghiện tại đây.
Trong quá trình thì hàng ngày khám rồi các bác thuốc thì cũng tâm.
Cũng trao đổi, cũng vay từng anh em về cái tâm tư nguyện vọng, tình cảm cũng như cuộc sống gia đình kết hợp với công tác điều trị.
Đa số anh em học viên ở đây cũng yên tâm điều trị.
Rồi đa số là trong cái giai đoạn điều trị cắt cơn là cũng không xảy ra cái tai biến gì về công tác chuyên môn.
Nhờ làm tốt công tác quản lý, giáo dục, 3 năm trở lại đây, cơ sở không có tình trạng học viên bỏ trốn.
Sau khi các học viên trở lại về địa phương.
Cơ bản hòa nhập được với cuộc sống.
Tạo cho người ta một cái công việc thì cũng qua cái đấy thì anh em nó tự ở với nhau, tự học nghề lẫn nhau.
Để có những công việc ví dụ như là nấu ăn, như là chăn nuôi, như là trồng rau, vân vân.
Khi về thì làm mộc, khi về người ta áp dụng những cái đấy vào cái chính cái địa phương.
Để người ta giúp ích cho chính bản thân họ, rồi chính cho giúp ích cho gia đình, cho cộng đồng xã hội.
Cùng với việc quản lý của nhà nước, trong thời gian qua.
Tỉnh đã vận động được sự tham gia tài trợ của Quỹ Dự án Toàn cầu về phòng chống HIV/AIDS.
Tạo nguồn kinh phí lớn phục vụ công tác cai nghiện tại cơ sở.
Đặc biệt là hỗ trợ các dụng cụ y tế, thuốc ARV điều trị cho người nhiễm HIVS.